Thực hiện thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao Việt Nam và Lào, chiều ngày 3 tháng 6 tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì họp thường trực chính phủ và các bộ cơ quan liên quan.
Để kiểm điểm kết quả thực hiện và thúc đẩy các chương trình, dự án hợp tác với Lào.
Trong đó chú trọng các dự án về năng lượng điện, thủy điện, kết nối giao thông, cảng biển, sân bay.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng nhà Quốc hội Lào, tháo gỡ khó khăn để đẩy mạnh thương mại giữa hai nước.
Trong bối cảnh cùng hợp tác chống dịch COVID-19, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Phải chủ động tăng cường hợp tác thực chất hiệu quả với các đối tác bạn Lào.